Trong các ngày từ 11 đến 15 tháng 12, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan do Đại sứ Phan Chí Thành dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm các tỉnh Đông Bắc Thái Lan nhằm thúc đẩy hợp tác và thăm cộng đồng người Việt tại khu vực này.
Trong các cuộc tiếp xúc với đoàn, lãnh đạo chính quyền các tỉnh đều đánh giá cao vai trò của cộng đồng người Việt.
Trong việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Thái Lan.
Đại sứ Phan Chí Thành đề nghị lãnh đạo các tỉnh tiếp tục tạo điều kiện cho bà con người Việt làm ăn.
Sinh sống trên địa bàn, giúp đỡ về mặt chính sách pháp luật cũng như ủng hộ công tác các hội đoàn người Việt.
Đồng thời đề nghị bà con tiếp tục tôn trọng, tuân thủ tốt các chính sách pháp luật nước sở tại.
Hội nhập tốt với xã hội Thái Lan và duy trì bản sắc, truyền thống quý báu của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư với trong nước, qua đó phát triển kinh tế gia đình.
Đóng góp xây dựng quê hương và làm cầu nối góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Đoàn công tác cũng đã tới dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ Bác Hồ tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bản Mại, tỉnh Nakhon Phanom.